Trước nguy cơ mai một các giống gen vật nuôi cây trồng quý hiếm, tỉnh Quảng Ngãi đã tìm kiếm một số cây trồng vật nuôi bản địa miền núi để lưu giữ phát triển.
Chính quyền địa phương và người dân đã và đang tập trung phát triển lại một số cây, con vật nuôi truyền thống.
Vừa góp phần bảo vệ nguồn gen quý hiếm, vừa mang lại nguồn thu nhập cao cho người dân địa phương.
Từ năm 2016, trại nghiên cứu thực nghiệm ứng dụng công nghệ sinh học phục vụ nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đã đưa 50 cá thể lợn kiềng sắt thuần chủng về thả nuôi.
Để có 50 cá thể thuần chủng này, Trung tâm Thông tin và Ứng dụng Khoa học Công nghệ Quảng Ngãi đã nỗ lực tìm kiếm con giống còn sót lại trên các thôn bản vùng cao Quảng Ngãi.
Qua quá trình lai tạo, trung tâm tuyển chọn cá thể thuần để tiến hành nhân giống thành đàn lợn thuần.
Hiện nay đó, một số người dân thì.
Nuôi với quy mô là nhỏ lẻ, cho nên là cái tính giảm đòn nó rất là lớn và đồng thời là heo này là có nguy cơ bị tuyệt chủng rất là cao. Chính vì đó mà.
Chính vì thế mà tỉnh cũng đã có chủ trương là cho trung tâm thực hiện cái việc là nuôi bảo tồn để mà giữ lại cái nguồn gen quý này.
Với đặc tính dễ nuôi, ít dịch bệnh nên qua thời gian chăm sóc, đàn lợn kiềng sắt tại trung tâm đang phát triển khá tốt.
Từ nguồn gen quý hiếm tại trung tâm, người dân ở khu vực miền núi Quảng Ngãi sẽ có điều kiện phát triển.
Loại vật nuôi truyền thống này.
Cái bản chất của nó là nó được còn mang tính là hoang dã nên là cái sức đề kháng nó rất là tốt.
Tức là cái độ thích nghi, tức là đưa về đây nó vẫn sống khỏe tốt được.
Nhưng mà nó có một cái nhược điểm, tức là tăng động nó chậm.
Nhưng mà bù lại thì chất lượng thịt nó rất là thơm ngon.
Là vùng có khí hậu thổ nhưỡng thuận lợi, tỉnh Quảng Ngãi có nhiều cây con giống bản địa đặc trưng như tỏi Lý Sơn.
Lợn kiềng sắt, chè vùng núi, gà.
Các giống cây con bản địa có sức phát triển tốt, giá trị kinh tế cao có nguy cơ bị mai một.
Để gìn giữ nguồn gen quý, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh tập trung tìm kiếm.
Bảo tồn 14 giống bản địa còn lưu giữ trong dân để lai tạo nhân giống.
Đây là bước khởi đầu để gìn giữ duy trì các giống gen quý cho ngành nông nghiệp sở tại.
Huyện cũng đã xây dựng cái đề án để phát triển cái chè của huyện.
Đã được tỉnh phê duyệt về kế hoạch vốn.
Hạn giai đoạn.
Việc bảo tồn nhân rộng các nguồn gen quý không chỉ duy trì sự đa dạng sinh học vật nuôi.
Đồng thời tăng cường sử dụng tiềm năng của địa phương để phát triển các hệ thống chăn nuôi trồng trọt phù hợp.
Góp phần tạo sinh kế bền vững cho người dân cũng như ngành nông nghiệp của tỉnh Quảng Ngãi.